Tiêu hủy súng trên mạng xã hội. Thưa quý vị, lễ hội đền Trần tại Nam Định được bắt đầu từ ngày 26 tháng 2 đến hết ngày mùng 3 tháng 3.
Tức là từ ngày 11 đến ngày 16 tháng Giêng tại phường Lộc Vượng, thành phố Nam Định, tỉnh Nam Định.
Rất nhiều hoạt động văn hóa truyền thống độc đáo, trong đó trọng tâm là lễ khai ấn diễn ra vào đêm ngày 14 và rạng sáng ngày 15 tháng Giêng.
Ngay từ thời điểm này, công tác tổ chức các phương án bảo đảm an ninh trật tự trong thời gian diễn ra lễ khai ấn đã được xây dựng.
Đây là lễ hội có quy mô quốc gia.
Nhằm tôn vinh Đức Thánh Trần Hưng Đạo Đại Vương Trần Quốc Tuấn đã lãnh đạo quân dân Đại Việt đánh thắng quân xâm lược Nguyên Mông vào thế kỷ 13. Phong tục tập quán tín ngưỡng của địa phương trước.

Rút kinh nghiệm các mùa lễ hội trước đây, Ủy ban nhân dân tỉnh Nam Định đã chỉ đạo chính quyền sở tại và ban tổ chức lễ hội.
Phối hợp với ban ngành liên quan làm tốt công tác tổ chức trên các lĩnh vực bảo đảm an ninh trật tự, y tế, phòng cháy chữa cháy.
Sắp xếp bố trí khoa học nhằm ngăn chặn tình trạng chen lấn, lộn xộn trong khu vực khai ấn và phát ấn.
Chúng tôi đặc biệt lưu ý đến cái công tác phân luồng giao thông và đảm bảo an ninh trật tự xung quanh khu vực tổ chức lễ hội.
Để làm sao cái số lượng người đến đông như vậy nhưng không ảnh hưởng đến công tác tổ chức lễ hội.
Để đảm bảo cho lễ hội được tổ chức đúng nghi thức truyền thống.
Số lượng ấn phát ra thì sẽ được phát vào rạng sáng ngày 15 tháng Giêng, khoảng độ 5 giờ sáng là sẽ có hoạt động phát ấn.
Phát ấn sẽ được diễn ra ở ba nơi.
Là ba nhà, hai nhà giải vũ của các đền, đền Thiên Trường, đền Gỗ Trạch và đền Trùng Hoa.
Hiện nay chúng tôi cũng không thể xác định được số lượng bao nhiêu nhưng chúng sẽ cố gắng đáp ứng tối đa.
Và cho tất cả các du khách về dự trong kỳ lễ hội Xuân Mậu Tuất.
Năm nay về mặt an ninh trật tự thì đền Trần tổ chức làm rất là tốt.
Và cái thứ hai nữa thì các lễ hội tổ chức rất là chu đáo.
Tôi ở nước ngoài về thì tôi thấy là.
Không khí ở đây rất là vui, là nhộn và coi như là rất là văn hóa, thanh bình.
Mọi người đều là vui vẻ, phấn khởi và đón xuân.
Trước đó, các hộ kinh doanh dịch vụ đã được nhắc nhở về việc bảo đảm giá cả phục vụ khách trảy hội không tăng giá.
Nhất là ở các khu vực trông giữ xe, ban tổ chức thường xuyên kiểm tra để ngăn ngừa các vi phạm trong thời gian diễn ra lễ hội.
Tại quảng trường trung tâm khu du lịch tâm linh sinh thái Tây Yên Tử.
Tỉnh Bắc Giang đã tổ chức khai hội Xuân Tây Yên Tử năm 2000.
Đây là mùa lễ hội đầu tiên ở sườn núi phía Tây Yên Tử được tổ chức.
Mặc dù thời tiết có mưa, nhưng ngay từ sáng sớm dòng người đã tấp nập đổ về đây chảy hội.
Trước lễ khai hội, tỉnh Bắc Giang và Giáo hội Phật giáo Việt Nam đã khánh thành chùa Hạ.
Đây là một trong số các hạng mục nằm trong quần thể các di tích công trình của khu du lịch tâm linh sinh thái Tây Yên Tử.
Và là một điểm chùa của tổ hợp bốn ngôi chùa kết nối với chùa Đồng trên đỉnh Phù Vân Yên Tử.
Sườn Tây của dãy núi Yên Tử gồm hệ thống nhiều di tích lịch sử văn hóa, danh lam thắng cảnh trải dài.
Nơi này đã từng được các vị vua nhà Lý, Trần chọn là nơi dựng chùa tu tâm, học đạo.
Đặc biệt, sườn Tây Yên Tử còn là con đường mà Đức Phật Hoàng Trần Nhân Tông hành hương.
Với việc trùng tu, xây dựng các công trình tâm linh và duy trì hội xuân Tây Yên Tử hàng năm.
Tỉnh Bắc Giang đang từng bước khôi phục, tôn tạo phát huy giá trị lịch sử văn hóa.
Khôi phục lại con đường hành hương từ phía Tây Yên Tử đến với chốn tổ Trúc Lâm Yên Tử.
Suối Giàng, huyện Văn Chấn, tỉnh Yên Bái từ lâu đã được biết đến với những cây chè san tuyết cổ thụ hàng trăm năm tuổi.
Bản người Mông còn nguyên sơ đầy thơ mộng và những cánh rừng nguyên sinh bạt ngàn, khí hậu ôn hòa dễ chịu.
Với ưu thế thiên nhiên ban tặng, Suối Giàng đang là điểm đến lý tưởng cho du khách thập phương.
Đến nghỉ dưỡng du xuân trong những ngày đầu xuân mới Mậu Tuất 2013.
Hang động Cốc Tình được biết đến như một điểm du lịch sinh thái mới lạ.
Nằm trong quần thể du lịch sinh thái Suối Giàng, huyện Văn Chấn.
Với cấu trúc hang động nằm sâu dưới lòng đất hơn 30 mét, cùng hệ thống hang động kết hợp với khe suối tự nhiên.
Được tôn tạo nằm bao quanh khu vực rộng hơn 4 hectare.
Với không khí trong lành, thời tiết mát mẻ, được thiên nhiên ban tặng.
Mỗi ngày tại khu du lịch sinh thái Cốc Tình đón hàng trăm lượt du khách đến tham quan, khám phá.
Cùng chiêm ngưỡng vẻ đẹp hoang dã, hòa mình với thiên nhiên. Cảm nhận đầu tiên của em khi tới đây là không khí ở đây rất là thoáng mát. Thứ hai là cảnh đẹp rất là hoang sơ.
Du khách khi đến Suối Giàng có cảm giác mới lạ khi được khám phá từng địa điểm.
Thưởng thức các món ăn dân tộc như bánh dày, thịt gà đồi, thịt lợn, thịt trâu sấy, rau cải đắng.
Hay các loại măng được chế biến thành nhiều món.
Đặc biệt khi đến với Suối Giàng, du khách sẽ được thưởng thức ẩm thực chè san tuyết.
Suối Giàng nổi tiếng.
Với cảnh sắc thiên nhiên và khí hậu tuyệt đẹp, Suối Giàng đang trở thành địa điểm nghỉ dưỡng thú vị.
Cho rất nhiều du khách thập phương lựa chọn trong mỗi dịp Tết đến xuân về.
Hàng năm, người làng đúc đồng Phước Kiều, xã Điện Phương, huyện Điện Bàn, tỉnh Quảng Nam.
Lại tổ chức lễ giỗ tổ nghề đúc đồng nhằm tri ân các bậc tiền nhân đã khai mở làng nghề.
Và cầu mong cho làng nghề luôn đỏ lửa để tiếp nối mạch nguồn nghề tổ.
Làng nghề đúc đồng Phước Kiều có lịch sử hình thành vào đầu thế kỷ thứ 17.
Dưới thời chúa Nguyễn Hoàng, tồn tại và phát triển hơn 400 năm qua.
Làng đúc đồng Phước Kiều thuở sơ khai chủ yếu rèn đúc binh khí, súng đạn và những vật phẩm.
Phục vụ cho các sinh hoạt lễ nghi thờ cúng.
Theo thời gian, làng đúc Phước Kiều nổi tiếng với nghề đúc cồng, chiêng.
Nhờ kỹ thuật pha chế đồng và thẩm âm độc đáo.
Các sản phẩm của làng đã góp phần gìn giữ và bảo tồn không gian văn hóa cồng chiêng Tây Nguyên.
Đã được UNESCO vinh danh.
Cái nghề này đối với cái dân làng mà nói chung cái nghề đúc cồng chiêng là rất quan trọng.
Không riêng chỉ cái dân làng có nghề đúc mà những hộ xung quanh đây buôn đồ đồng.
Ngày nay đều tấp nập gì, kẻ ít nhiều nhiều để nhớ cái công ơn cúng, để nhớ công ơn ông tổ để lại.
Cũng cầu nguyện trong làng là trong cái năm đỏ lửa.
Cái nghề đúc bọn tôi phải có.
Đỏ lửa thì mới có ăn.
Thành cũng cầu nguyện đó, rồi họ cũng trừ rồi.
Hình như cái ý nguyện, cái tâm của mình nó cũng được đọc được yêu cầu.
Có một thời gian khi thị trường cồng chiêng bão hòa, làng nghề có nguy cơ mai một.
Nhiều nghệ nhân đã mạnh dạn sản xuất các sản phẩm yêu cầu kỹ thuật cao.
Như đúc chuông, tượng Phật, tượng chân dung hoặc các sản phẩm nội ngoại thất.
Có trọng lượng hàng tấn đồng.
Chính vì thế, nhiều thế hệ nghệ nhân của làng nghề đúc đồng Phước Kiều.
Vẫn giữ được ngọn lửa cho làng nghề.
Hiện tại là chúng tôi cũng đã áp dụng về vấn đề là các công nghệ, chẳng hạn như công nghệ sáp, công nghệ silicon, công nghệ mẫu chảy.
Để chúng tôi làm những tác phẩm tinh vi.
Mục đích là sản phẩm chúng tôi làm ra trung thực với mẫu rất cao.
So với các làng nghề khác.
Để mà tồn tại phát triển, vừa duy trì cái làng nghề truyền thống.
Những nhạc cụ truyền thống thì phải phát triển thêm sản phẩm mới.
Phục vụ du lịch như đúc những cái sản phẩm đồng hồ nước, đèn nước, súng thần công.
Trống đồng vân vân hoặc là cung hoãn lộ cho nhiều dự án.
Từ đó là làng Phước Kiều đã vang lên và vực dậy cái làng Phước Kiều.
Không còn bao mọc như trước đây nữa.
Làng đúc đồng Phước Kiều hiện có 10 hộ thường xuyên đỏ lửa.
Với khoảng 80 lao động, sản phẩm của làng nghề đã có chỗ đứng vững chắc trên thị trường.
Chính vì thế, ngọn lửa của nghề tổ không bao giờ tắt nơi đây.
Tiếp nối chương trình, ra quân đánh bắt hải sản đầu năm.
Phát huy vai trò y tế cơ sở trong chăm sóc sức khỏe ban đầu cho người dân.
Thành đoàn Cần Thơ vừa tổ chức ra quân tháng thanh niên năm 2018 với chủ đề.
Tuổi trẻ Cần Thơ chung tay xây dựng nông thôn mới và văn minh đô thị.
Và thu hút hơn 1.000 đoàn viên thanh niên tham dự.
Tháng thanh niên năm nay sẽ đẩy mạnh công tác tuyên truyền cho đoàn viên thanh niên.
Và quần chúng nhân dân về ý nghĩa và nội dung các hoạt động tháng thanh niên.
Của tuổi trẻ cả nước nói chung, tuổi trẻ Cần Thơ nói riêng.
Từ đó nâng cao nhận thức và khơi dậy niềm tự hào dân tộc.
Bên cạnh đó, phát huy mạnh mẽ vai trò sung kích tình nguyện của tuổi trẻ thành phố.
Tham gia phát triển kinh tế xã hội, xây dựng nếp sống văn hóa trật tự.
Kỷ cương đô thị và nông thôn mới, góp phần xây dựng thành phố Cần Thơ văn minh.
Hiện đại, sáng, xanh, sạch đẹp.
Dịp này, Ban An toàn giao thông thành phố Cần Thơ tặng 100 nón bảo hiểm.
Cho các em thiếu nhi có hoàn cảnh khó khăn trên địa bàn quận Cái Răng. Xin trân trọng cảm ơn đồng chí Trần
Ngày 27 tháng 2, tại khu di tích Đền Cao An Phụ, huyện Kinh Môn, tỉnh Hải Dương.
Tỉnh đoàn tổ chức lễ gia quân tháng thanh niên 2018 với chủ đề.
Tuổi trẻ sáng tạo xây dựng đất nước.
Trong đó tập trung vào các nhiệm vụ trọng tâm như tổ chức tốt các hoạt động giáo dục truyền thống.
Lý tưởng cách mạng thế hệ trẻ.
Dịp này, một số doanh nghiệp và đơn vị đã trao tặng 40 xuất quà trị giá 20 triệu đồng.
Cho các đối tượng chính sách, các học sinh vượt khó học giỏi, thanh niên công nhân có hoàn cảnh khó khăn.
Và đoàn thanh niên ngành thuế tặng công trình thanh niên nhà nhân ái trị giá 50 triệu đồng.
Tại cảng cá An Hòa, xã Tam Giang, huyện Núi Thành, tỉnh Quảng Nam.
Ubnd huyện Núi Thành vừa tổ chức lễ ra quân đánh bắt hải sản đầu năm.
Qua đó, nhằm động viên ngư dân tiếp tục vươn khơi bám biển, sản xuất phát triển kinh tế gia đình và xã hội.
Đồng thời góp phần bảo vệ an ninh chủ quyền biển đảo quê hương.
Núi Thành là huyện có số lượng tàu thuyền và ngư dân nhiều nhất tỉnh Quảng Nam.
Đây là địa phương có tiềm năng và lợi thế lớn về thủy sản, là huyện trọng điểm nghề cá của tỉnh Quảng Nam.
Trong năm 2017, toàn huyện đánh bắt được 45.000 tấn hải sản các loại, vượt 7% so với kế hoạch.
Cũng có tổ chức năm nay cũng theo cái nguyện vọng của ngư dân thì nói chung là địa phương nói chung cũng có quan tâm chủ nghề đánh bắt hải sản.
Mục đích là nói chung là khuyến khích ngư dân, nói chung là đầu nam, trước mắt là đoàn kết ra khơi đánh bắt, thu nhập thì cuộc sống gia đình.
Góp phần xây dựng đất nước cũng như là ra bảo vệ chủ quyền lãnh thổ biển đảo của Việt Nam.
Trước đây tôi làm tàu.
Gỗ bây giờ cũng nhờ Nghị định 67 cho làm tàu vỏ sắt cũng đem lại cái hiệu quả, thấy hiệu quả hơn cái tàu gỗ, vỏ gỗ.
Quả thì thấy thì mới một năm đầu thì cũng thấy cũng chưa biết nữa, mấy năm đầu thì cũng thấy nó theo gỗ thì nó phát triển nó được hơn.
Ra khơi nó vững vàng hơn tàu gỗ.
Thời gian qua, nhiều chính sách hỗ trợ của nhà nước đã giúp bà con ngư dân có điều kiện mua sắm, đóng mới tàu thuyền.
Hiện toàn huyện Núi Thành có hơn 2.300 tàu thuyền các loại, trong đó có hơn 200 tàu có công suất từ 400 CV trở lên.
Đối với tàu có công suất lớn hiện nay thì cái thứ nhất là đảm bảo cái điều kiện an toàn cho ngư dân tổ chức sản xuất trên biển.
Và trong cái việc tham gia bảo vệ chủ quyền biển đảo thì chúng tôi đã tiến hành triển khai thực hiện cái nghị định 30 của chính phủ.
Thì trong những năm vừa qua thì những con tàu được tuyển chọn tham gia vào cái.
Hiện nay thì hầu hết là những con tàu có công suất lớn và cái việc thông gia nó cũng đảm bảo được cái an toàn.
Cùng với các lực lượng chấp pháp trên biển đảm bảo được cái giữ gìn được an ninh trật tự trên cái vùng biển của Việt Nam.
Với khí thế ra quân rầm rộ trong ngày đầu năm mới Mậu Tuất, ngư dân huyện Núi Thành tiếp tục bám biển dài ngày trên những con tàu công suất lớn.
Nhằm vừa đánh bắt hải sản, góp phần bảo vệ chủ quyền biển đảo.
Thiêng liêng của Tổ quốc.
Trong khuôn khổ chuỗi sự kiện kỷ niệm 50 năm ngày thành lập Ủy ban Bão Quốc tế do Việt Nam tổ chức.
Vừa qua, Trung tâm Khí tượng Thủy văn Quốc gia đã có buổi tọa đàm với nội dung.
Vai trò của ngành khí tượng thủy văn trong phát triển bền vững tại Việt Nam nói riêng và toàn cầu nói chung.
Thống kê cho thấy Việt Nam là một trong những quốc gia chịu ảnh hưởng và tác động nặng nề nhất bởi thiên tai và biến đổi khí hậu.
Đặc biệt là bão lũ, hạn hán.
Và xâm nhập mặn. Trung bình mỗi năm, thiên tai làm chết và mất tích hơn 300 người.
Thiệt hại về kinh tế từ 1 đến 1,5% GDP, tương đương gần 1,3 tỷ đô.
Năm 2017, người dân chứng kiến tới 20 cơn bão và những trận mưa lũ lớn nhất trong lịch sử hàng chục năm qua.
Điều này đòi hỏi ngành khí tượng thủy văn phải phát triển để theo kịp với biến đổi khí hậu.
Nâng cao hơn nữa chất lượng dự báo, cảnh báo sớm, phục vụ kịp thời phát triển đất nước bền vững.
Khí tượng thủy văn là phải cung cấp những cái thông tin.
Chúng ta hay nói về dự báo.
Tiếp theo nữa là những cái thông số để phục vụ cho phát triển kinh tế xã hội.
Vì dự báo thì khí tượng thủy văn phải nói được là các cái rủi ro.
Rủi ro ở đây có nghĩa là có thể là rủi ro do bão, do lũ quét, vân vân.
19 loại hay 21 loại thiên tai đấy.
Thì phải dự báo tính trước được là cái rủi ro ở đâu, khi nào và mức độ như thế nào.
Đồng thời dự báo không chưa đủ và phải truyền tải những thông tin đấy.
Dưới cái dạng dễ hiểu đến những người sử dụng và thường xuyên cập nhật những thông tin đấy.
Và cũng phải ngồi cùng gắn kết được với người dân.
Để cho người dân hiểu được là cái vấn đề là như thế, cập nhật thông tin và hiểu được người dân.
Nếu tôi truyền tải cái thông tin như thế này thì người dân có hiểu được hay không?
Như vậy cần phải ngồi cùng với nhau.
Tại tọa đàm, đại diện Trung tâm Khí tượng Thủy văn Quốc gia đã cung cấp những thông tin liên quan.
Đến việc Việt Nam ứng phó với biến đổi khí hậu, phòng tránh thiên tai.
Và giảm nhẹ rủi ro do thiên tai tại địa phương.
Tổng thư ký Tổ chức Khí tượng Thế giới, giáo sư Petri Talaas cũng đã chia sẻ những ưu tiên.
Trong chiến lược phát triển của Tổ chức Khí tượng Thế giới giai đoạn 2016-2019.
Trong đó, đặc biệt ưu tiên vào việc giảm nhẹ rủi ro thiên tai, khung dịch vụ khí hậu toàn cầu.
Hệ thống quan trắc tích hợp phục vụ khí tượng hàng không.
Các ưu tiên này hướng vào mục tiêu phát triển bền vững của Liên Hợp Quốc.
Và kết quả mong muốn đạt được phục vụ cho khung hành động Sendai về giảm nhẹ rủi ro do thiên tai.
giai đoạn 2015-2030, cũng như có những ý kiến đóng góp để ngành khí tượng thủy văn Việt Nam hoàn thiện mình.
Chúng tôi có cuộc trao đổi với Phó Thủ tướng về vấn đề này.
Việt Nam cần đầu tư về cơ sở tầng, các trạm đo tự động, radar vệ tinh và các trạm có năng lực tính toán tốt.
Đồng thời, cần đầu tư về nguồn nhân lực để vận hành cũng như xử lý được các số liệu mà quốc tế cung cấp.
Trong thời gian tới, Tổ chức Khí tượng Thế giới cũng sẽ có những hoạt động hỗ trợ về cơ sở hạ tầng.
Đào tạo để giúp ngành khí tượng thủy văn theo kịp với phát triển đất nước bền vững.
Bệnh viện Quân y 175 Bộ Quốc phòng phối hợp với Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh vừa khánh thành dự án cải tạo hệ thống điện Bệnh viện Quân y 175.
Công trình có tổng mức đầu tư hơn 156 tỷ đồng do Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh tài trợ từ nguồn ngân sách.
Của thành phố và giao cho Bệnh viện Quân y 175 làm chủ đầu tư, thực hiện xây dựng, cải tạo, nâng cấp các hạng mục.
Hệ thống dây và trạm biến áp điện. 3 máy phát điện công suất mỗi máy 2.000 kVA, 0,4 kV, một máy phát điện công suất 1.000 kVA, 0,4 kV.
Các hạng mục phụ trợ của công trình.
Sau hơn một năm thi công, hiện nay công trình đã được đưa vào sử dụng nhân kỷ niệm 63 năm Ngày Thầy thuốc Việt Nam.
Tại buổi lễ, Ủy ban Nhân dân thành phố đã biểu.
Dương chủ đầu tư đã triển khai dự án bảo đảm đúng tiến độ, chất lượng.
Dự án hoàn thành giúp bệnh viện đủ nguồn điện cung cấp cho hoạt động chuyên môn được liên tục, ổn định và an toàn.
Phục vụ tốt yêu cầu chăm sóc sức khỏe cho bộ đội và người dân.
Bệnh viện Đa khoa Chân Mây, huyện Phú Lộc, tỉnh Thừa Thiên Huế vừa cấp cứu thành công một ca ngộ độc thực phẩm nặng do ăn phải sứa độc.
Trước đó vào tối ngày 26 tháng 2, anh Lê Văn Hào, 42 tuổi, ở tại thôn Phú Cường, xã Lộc Thủy, huyện Phú Lộc, cùng hai người bạn khác mua sứa từ chợ đem về chế biến thức ăn.
Trong lúc đang ăn, bất ngờ có một người đau bụng và đi nằm. Khoảng 10 phút sau đó, anh Hào thấy trong người khó chịu, tay chân run rẩy, khó thở và ngất lịm dần đi.
Rất may, anh Hào được người thân đưa đi cấp cứu tại bệnh viện kịp thời nên hiện đã qua cơn nguy kịch.
Sứa biển là một trong các món ăn.
Thích của nhiều vùng quê ven biển tỉnh Thừa Thiên Huế. Việc chế biến để sử dụng của người dân thường hay chủ quan.
Vì vậy, người dân cần thận trọng khi mua và sử dụng những loại hải sản này để tránh bị ngộ độc.
Phát huy lợi thế trực tiếp gần dân, thời gian qua mạng lưới y tế cơ sở ở các địa phương trong tỉnh Phú Thọ đã từng bước được đầu tư phát triển.
Qua đó góp phần quan trọng trong thực hiện mục tiêu bao phủ chăm sóc sức khỏe toàn dân, bảo đảm mọi người dân trên địa bàn được chăm sóc sức khỏe thường xuyên với chi phí thấp.
Ghi nhận của phóng viên thời sự truyền hình nhân dân tại huyện miền núi Yên Lập.
Đã 5 tháng này, mỗi khi bị cao huyết áp, ông Trần Phường chỉ cần đến trạm y tế xã Phúc Khánh để khám và lấy thuốc.
Từ tháng 10 năm 2017, Trung tâm Y tế xã đã thực hiện việc quản lý bệnh nhân mắc bệnh mãn tính không lây nhiễm.
Không chỉ góp phần giảm tải cho bệnh viện tuyến trên mà còn tạo điều kiện thuận lợi cho những người mắc bệnh như ông Phường.
Không phải di chuyển xa mà có thể được khám và cấp thuốc ngay tại địa phương.
Tôi bị huyết áp cao, cứ phải nhờ các cháu đưa về huyện để mà lấy thuốc.
Thế bây giờ ở xã này đã có cái phòng để mà đo huyết áp rồi thì là có cái thuốc ở xã thì chúng tôi thấy nó tiện lợi hơn nhiều.
Không phải đi xa.
Để thực hiện tốt công tác chăm sóc sức khỏe cho nhân dân ngay tại tuyến cơ sở, huyện Yên Lập đã huy động nhiều nguồn lực.
Trong đó có chương trình mục tiêu quốc gia về y tế để đầu tư nâng cấp các trạm y tế xã, thị trấn.
Đến nay, 12 trên 17 trạm đã đạt chuẩn quốc gia về y tế.
Tôi cũng đã được quán triệt và cũng đã được học cái lớp thay đổi hành vi cho từng cán bộ.
Thì tôi cũng quán triệt cho nhân viên trạm là phải.
Mình là người đầu tiên tiếp xúc với bệnh nhân ở cơ sở tuyến ban đầu đấy.
Thì phải quan tâm đến người dân và có cái thái độ ân cần, niềm nở.
Không được tỏ thái độ là mình ban ơn cho bệnh nhân mà mình là người phục vụ cho nhân dân.
Bên cạnh đó, có hơn 220 cộng tác viên y tế thôn, xóm đã đi từng ngõ, gõ từng nhà.
Vận động bà con sử dụng nhà tiêu hợp vệ sinh, dọn dẹp vệ sinh môi trường đường.
Làng ngõ xóm, thực hiện các biện pháp phòng trừ dịch bệnh.
Nhờ đó, ý thức của người dân cũng được nâng lên rõ rệt.
Tập quán sinh hoạt lạc hậu đang dần thay đổi.
Y tế xã Đồng Thịnh luôn thường xuyên có kế hoạch phối hợp với nhân viên y tế thôn bản.
Thường xuyên là xuống khu hành chính và đến trực tiếp các hộ gia đình tuyên truyền về công tác vệ sinh.
Phòng bệnh và phòng dịch tại hộ gia đình và tại khu dân cư.
Trong những cái thời gian này là không có dịch bệnh lớn.
Hiện đội ngũ nhân viên y tế cơ sở được quan tâm đào tạo, bồi dưỡng, đảm bảo 100% trạm y tế có bác sĩ.
Số người đến khám chữa bệnh ở các trạm y tế trên địa bàn ngày càng tăng.
Qua đó, thiết thực góp phần nâng cao sức khỏe và chất lượng cuộc sống của nhân dân.
Trong phần tin quốc tế, Hàn Quốc và Triều Tiên thảo luận cấp chuyên viên về Paralympic.
Tại Mỹ, làn sóng kêu gọi tiêu hủy súng trên mạng xã hội.
Hàn Quốc và Triều Tiên vừa bắt đầu tiến hành các cuộc thảo luận cấp chuyên viên về việc Bình Nhưỡng.
Cử đoàn tham gia Đại hội Thể thao Thế giới dành cho người khuyết tật Paralympic mùa đông.
Sẽ diễn ra tại thành phố Pyeongchang của Hàn Quốc vào tháng 3 tới.
Theo hãng tin Yonhap, tham dự cuộc thảo luận cấp chuyên viên về Paralympic.
Phái đoàn Hàn Quốc gồm 3 người do Tổng vụ trưởng Lee Jo-tae dẫn đầu, trong khi phái đoàn Triều Tiên gồm 3 người.
Do Phó Chủ tịch Ủy ban Thống nhất và Hòa bình Triều Tiên Hwang Chung Seong dẫn đầu.
Tại cuộc đối thoại, hai bên tập trung trao đổi các vấn đề cụ thể như thành phần đoàn vận động viên Triều Tiên.
Lộ trình thăm Hàn Quốc của đoàn nghệ thuật, cổ động viên, lịch trình biểu diễn của đoàn nghệ thuật từ Triều Tiên.
Trong các cuộc đàm phán vào tháng trước, Triều Tiên đã nhất trí cử một đoàn gồm 150 thành viên tới tham dự Paralympic Pyeongchang 2018.
Gồm các quan chức thuộc Ủy ban Olympic người khuyết tật Triều Tiên, vận động viên, đoàn nghệ thuật, cổ động viên và nhóm các nhà báo.
Paralympic mùa đông Pyeongchang 2018 diễn ra từ ngày 9 đến ngày 18 tháng 3 tới, hứa hẹn sẽ là kỳ thế vận hội mùa đông dành cho người khuyết tật lớn nhất trong lịch sử.
Ủy ban tổ chức Paralympic Pyeongchang 2018 cho biết, tính đến ngày 24 tháng 2,
Đã có 570 vận động viên từ 49 quốc gia trên thế giới đã đăng ký thi đấu.
Cao hơn hẳn so với mức 547 vận động viên từ 45 quốc gia tại Paralympic Sochi.
Sau vụ thảm sát học đường tại bang Florida đã khiến 17 người bị thiệt mạng.
Cuộc tranh luận về kiểm soát súng đạn tiếp tục nóng lên tại nước Mỹ.
Đáng chú ý, nhiều người vốn đang sở hữu vũ khí đã sử dụng mạng xã hội để chia sẻ và kêu gọi mọi người cùng tiêu hủy súng.
Góp phần ngăn chặn những vụ việc thương tâm có thể xảy ra trong tương lai.
Nhiều người sở hữu súng đã đăng tải trên các trang mạng xã hội như Twitter và Facebook những đoạn video tự phá hủy súng.
Đính kèm từ khóa One Less với ý nghĩa hành động này sẽ giúp thế giới bớt đi được một khẩu súng.
Những người này kêu gọi cộng đồng sở hữu vũ khí có hành động phá hủy súng tương tự bởi họ lo ngại nếu bán súng đi.
Nó lại có thể rơi vào tay một đối tượng nguy hiểm nào khác.
Nếu không tự tay thực hiện.
Những người sở hữu súng có thể đến trụ sở cảnh sát gần nhất nhờ tiêu hủy hộ vũ khí.
Đáng chú ý, đa phần những lời kêu gọi này đều đăng tải hình ảnh tiêu hủy mẫu súng trường bán tự động AR-15.
Loại vũ khí được nhiều người dân Mỹ ưa chuộng và cũng là vũ khí gieo rắc kinh hoàng trong các vụ xả súng tại Mỹ.
Làn sóng kêu gọi tiêu hủy súng này được đưa ra trong bối cảnh hai viện quốc hội Mỹ dường như khó có thể vượt qua.
Được sự bất đồng giữa Đảng Dân Chủ và Đảng Cộng Hòa để đưa ra được những hạn chế mới liên quan đến sở hữu súng đạn.
Bất chấp yêu cầu dẫn độ từ chính phủ Thổ Nhĩ Kỳ, một tòa án của Cộng hòa Séc vừa ra phán quyết.
Phóng thích cựu thủ lĩnh của Liên minh Dân chủ Người Quốc ở Syria, ông Saleh Muslim.
Quyết định phóng thích cựu thủ lĩnh của Liên minh Dân chủ Người Quốc PYD ở Syria được đưa ra chỉ một ngày.
Sau khi chính phủ Thổ Nhĩ Kỳ chính thức đề nghị Cộng hòa Séc dẫn độ ông này về nước này để.
Trước đó ngày 25 tháng 2, nhà chức trách Séc đã bắt giữ ông Saleh Muslim tại thủ đô Praha.
Theo yêu cầu của Ankara với cáo buộc chống phá nhà nước và giết người.
Vụ bắt giữ trên diễn ra trong bối cảnh Thổ Nhĩ Kỳ tuyên bố mở rộng chiến dịch quân sự mang tên Nhành Ô Liu.
Nhằm đánh đuổi các tay súng thuộc các đơn vị bảo vệ nhân dân người Quốc.
Nhánh vũ trang của PYD tại Syri vốn bị nước này coi là một tổ chức khủng bố vì có quan hệ với Đảng Công nhân Người Quốc PKK.
Từ vùng Afrin tới Manbij.
cách đó là một tổ chức khủng bố
Về phía đông, bất chấp cảnh báo của Mỹ.
Chiến dịch trên đã làm gia tăng căng thẳng giữa Thổ Nhĩ Kỳ và Mỹ do YPG là lực lượng được Mỹ hậu thuẫn.
Trong cuộc chiến chống tổ chức nhà nước Hồi giáo tự xưng IS.
Cuba vừa cho biết năm 2017, ngành xì gà của nước này đã đạt doanh thu là 500 triệu đô la Mỹ, tăng 12% so với năm 2016.
Bất chấp việc nước Mỹ đã siết chặt các biện pháp bao vây cấm vận chống lại đảo quốc Caribe này.
Mức doanh thu 500 triệu đô la Mỹ được Phó Chủ tịch tập đoàn Habanos, ông Leopoldo González.
Công bố trong lễ khai mạc lễ hội xì gà La Habana lần thứ 20 từ ngày 26 tháng 2 đến ngày 2 tháng 3.
Hiện tại, tập đoàn Habanos đang thương mại độc quyền 27 thương hiệu xì gà nguyên chất sản xuất hoàn toàn thủ công của Cuba.
Châu Âu tiếp tục chiếm thị phần lớn nhất của sản phẩm độc đáo này với 54%, tiếp đó là châu Mỹ với 17%, trong khi châu Á Thái Bình Dương chiếm 15%.
Và châu Phi Trung Đông chiếm 14%.
Xét về quốc gia, các thị trường tiêu thụ xì gà nguyên chất chủ yếu của Cuba, nước cung cấp tới 90% loại sản phẩm này trên thế giới.
Lần lượt là Tây Ban Nha, Pháp, Trung Quốc, Đức, Cuba, thị trường nội địa, Thụy Sĩ, Liban, các tiểu vương quốc Ả Rập Thống Nhất, Anh và Canada.
Trong số này, Trung Quốc là thị trường có tốc độ tăng trưởng mạnh mẽ nhất, lên tới 33% trong năm qua.
Tập đoàn Habanos cũng cho biết những trận bão quét qua Cuba trong năm 2017, trong đó có siêu bão Ima.
Không ảnh hưởng tiêu cực đáng kể tới sản lượng thu hoạch và doanh số.
Của ngành xì gà Cuba, chủ yếu do việc tỉnh cực Tây Pinar del Rio, cái nôi nguyên liệu của ngành công nghiệp độc đáo này.
May mắn nằm trong số 3 trên 15 tỉnh không bị bão Ima tràn qua.
Lễ hội xì gà La Habana lần thứ 20 thu hút gần 2.000 người tham gia từ 70 quốc gia, trong đó có 200 nhà báo.
Cùng 184 doanh nghiệp tham gia trưng bày của 20 nước.
Tại triển lãm di động quốc tế 2018 đang diễn ra ở Barcelona của Tây Ban Nha, công nghệ 5G của Trung Quốc đã trở thành tâm điểm của sự chú ý.
Tập đoàn Huawei đã trình làng sản phẩm chip đầu tiên cho phép các thiết bị di động truy cập Internet tốc độ cao 5G.
Sản phẩm chip cho phép các thiết bị di động truy cập Internet tốc độ cao 5G là sản phẩm chipset thương mại đầu tiên trên thế giới đáp ứng tiêu chuẩn 5G.
Cũng theo đại diện của Huawei, tốc độ tải của các con chip này sẽ nhanh hơn đáng kể so với các công nghệ 4G hiện tại.
Đây là chip 5G đầu tiên trên thế giới và sớm nhất trên thị trường.
Tốc độ tải của con chip này là 1 đơn vị gigabit.
Chẳng hạn, tốc độ Internet bình thường tại hộ gia đình khoảng 100 MB, nhưng với chip 5G của Huawei, nó lên đến 2 gigabit, gấp 20 lần bình thường.
Trong khi đó, một tập đoàn công nghệ khổng lồ khác của Trung Quốc là ZTE cũng đã giới thiệu hệ thống kiểm tra dữ liệu cho mạng 5G.
Công nghệ 4G thay đổi cuộc sống của mọi người, nhưng công nghệ 5G chuyển đổi toàn bộ xã hội.
Với khẩu hiệu tạo ra một tương lai tốt đẹp hơn, triển lãm Thế giới di động năm nay sẽ tập trung vào những dự án phát triển mới nhất liên quan đến công nghệ 5G như thành phố thông minh, chăm sóc sức khỏe con người trong tương lai, hệ thống phương tiện giao thông không người lái và sự phát triển của trí tuệ nhân tạo.
Thông tin vừa rồi đã kết thúc chương trình thời sự của Truyền hình Nhân dân. Cảm ơn quý vị khán giả đã quan tâm theo dõi. Thân.